Tiếp tục thông tin liên quan đến vụ cháy ở công ty Dạng Đông.
Chiều qua 31 tháng 8, Chi cục Bảo vệ môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội.
Đã thông tin về việc kiểm tra chất lượng môi trường sau vụ cháy kho hàng tại công ty Rạng Đông.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội, tại thời điểm kiểm tra sáng ngày 31 tháng 8.
Hóa chất Amagan phục vụ sản xuất bóng đèn huỳnh quang, đèn compact được chứa trong 3 tủ lạnh.
Các tủ lạnh này còn nguyên vẹn, khu vực chứa 3 tủ lạnh được phun nhiều bọt chữa cháy, không phát hiện thấy hiện tượng cháy.
Trung tâm Quan trắc Môi trường miền Bắc, Tổng cục Môi trường vẫn tiếp tục lấy mẫu môi trường xung quanh khu vực công ty Rạng Đông.
Và trong khu dân cư để đánh giá chất lượng môi trường.
Kết quả phân tích môi trường không khí xung quanh của Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường Hà Nội tại 5 vị trí.
Điểm giáp cổng công ty bóng động lực, giáp khu dân cư ngõ 342 Khương Đình.
Điểm trước cửa số nhà 81 ngõ 342 Khương Đình, điểm giáp cổng chào tổ dân phố số 10 phường Hạ Đình.
Điểm giáp khu vực thiết bị chiếu sáng, điểm giáp khu vực chăm sóc khách hàng.
So sánh với quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về chất lượng không khí xung quanh cho thấy.
Các thông số vi khí hậu NO2, chì, cadimi trung bình 24 giờ, thủy ngân trung bình 24 giờ, arsen, kẽm, bụi tổng đều nằm trong giới hạn cho phép.